Công an phường Sapa, thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai vừa bắt giữ nhóm quái xế điều khiển xe mô tô không có biển số, không đội mũ bảo hiểm, nẹt bô, đua xe gây mất an ninh trật tự và an toàn giao thông ngay trong đêm.
Sự việc xảy ra vào khoảng 23 h ngày 28 tháng 5, công an phường Sapa đã chốt chặn bắt được bốn đối tượng đi trên ba xe mô tô.
Nhóm đối tượng gồm Chảo Láo Tả, Chảo Láo Cáo, Chảo Láo Lở, Phùng Láo, từ 18 đến 23 tuổi cùng trú tại xã Mường Bo, thị xã Sapa.
Kiểm tra hành chính, các đối tượng đều không xuất trình được giấy tờ tùy thân, bằng lái xe mô tô và giấy tờ chứng minh nguồn gốc ba chiếc xe máy trên.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm về các lỗi mất an toàn giao thông, tạm giữ 3 xe máy để xử lý, yêu cầu các đối tượng viết cam kết không được tiếp tục có các hành vi gây mất an toàn giao thông, an ninh trật tự.
Liên tiếp các vụ vận chuyển ma túy đã bị lực lượng công an bắt giữ trong những ngày qua tại Kon Tum và Thanh Hóa. Chi tiết có trong cụm tin vắn sau đây.
Tối 30 tháng 5, tổ công tác phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Kon Tum đang làm nhiệm vụ trên địa bàn huyện Đắc Tô thì phát hiện hai đối tượng điều khiển xe máy có biểu hiện nghi vấn nên ra tín hiệu dừng phương tiện để kiểm tra.
Tuy nhiên đối tượng không chấp hành mệnh lệnh mà tăng ga bỏ trốn.
Trong quá trình chạy trốn, các đối tượng đã ném một túi ni lông bên trong chứa 2 kg ma túy đá.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã truy bắt được các đối tượng gồm Hứa Văn Bắc, chú Con Tum và Trần Văn Thọ, chú Tuyên Quang.
Tại khu vực huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa, ngày 1 tháng 6, lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa phối hợp với đồn biên phòng Tam Trung bắt quả tang đối tượng Giàng A Mang, chú Thanh Hóa, đang vận chuyển trái phép 2 kg nhựa thuốc phiện, 400 viên ma túy tổng hợp.
Quá trình bắt giữ, đối tượng đã chống trả quyết liệt, sử dụng phương tiện xe máy tông thẳng vào đội hình lực lượng chức năng hòng tẩu thoát.
Song với tinh thần kiên quyết chấn áp tội phạm, lực lượng chức năng đã kịp thời khống chế đối tượng.
Giàng A Mang là đối tượng chính trong chuyên án đã vượt biên trái phép sang Lào mua số ma túy trên mang về Việt Nam tiêu thụ.
Đây là đối tượng cầm đầu trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào vào các tỉnh phía Bắc Việt Nam.
Thưa quý vị, sau 3 năm gián đoạn vì dịch bệnh, lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2023 đã chính thức quay trở lại với đêm khai mạc diễn ra vào tối ngày 2 tháng 6.
Là thương hiệu riêng có cho du lịch Đà Nẵng trong nhiều năm qua, sự kiện này được rất đông người dân và du khách mong chờ.
Công an thành phố Đà Nẵng đã có sự chuẩn bị và triển khai đồng bộ nhiều biện pháp giải pháp để đảm bảo an ninh, an toàn tuyệt đối cho mọi người dân.
Cũng như là du khách khi đến với lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng hai nghìn.
Lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2023 có 8 đội thi sẽ trình diễn trong 5 đêm.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự cho sự kiện trọng đại này được Công an thành phố Đà Nẵng lên kế hoạch từ rất sớm.
Tại khu vực sân khấu và các khán đài, công tác khảo sát và dự báo những tình huống phức tạp về an ninh trật tự.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ được giám đốc công an thành phố chỉ đạo các lực lượng chuyên trách.
Tham mưu đưa ra những giải pháp phù hợp, hiệu quả. Giám đốc Công an thành phố đã có kế hoạch tổng thể là huy động 100% cán bộ chiến sĩ của toàn lực lượng công an thành phố đã phân công.
Phòng ban cho từng lĩnh vực và từng đồng chí ở lĩnh vực vị trí để sẵn sàng làm nhiệm vụ. Mặc dù có nhiều kinh nghiệm trong các kỳ lễ hội pháo hoa trước đó.
Nhưng lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng vẫn không chủ quan.
Mà càng đưa ra những giải pháp cụ thể, chi tiết.
Cán bộ chiến sĩ được huy động ra đường và ứng trực sẵn sàng phối hợp tác chiến.
Công tác hướng dẫn, phân làn, phân luồng cho các phương tiện của người dân và du khách được thông báo rộng rãi.
Phương án đón dẫn các đoàn lãnh đạo, đại biểu đến dự khai mạc.
Được phòng cảnh sát giao thông phối hợp chặt chẽ với trung tâm thông tin chỉ huy cùng công an các địa phương.
Đồng thời, bố trí lực lượng chốt chặn tại các khu vực dễ xảy ra ùn ứ cục bộ. Trong cái mùa lễ hội pháo hoa quốc tế và du lịch Đà Nẵng thì chúng tôi.
Rất là chú trọng trong cái khâu triển khai quán triệt đến cán bộ chiến sĩ, tập trung xây dựng hình ảnh người cảnh sát giao thông thành phố đẹp hơn trong mắt người dân.
Chú trọng đến công việc, thân thiện trong ứng xử văn hóa nhưng mà nghiêm túc trong xử lý các cái tình huống vi phạm.
Không có cái phép chủ quan lơ là hay là bỏ qua bất cứ có cái hành vi vi phạm.
Tại hai phường Nại Hiên Đông và An Hải Bắc của quận Sơn Trà, nơi lễ hội pháo hoa quốc tế diễn ra.
Cảnh sát khu vực thường xuyên nắm tình hình địa bàn, gặp gỡ những người dân, các hộ kinh doanh dọc tuyến Trần Hưng Đạo.
Nâng cao hơn tinh thần cảnh giác và gia cố các biện pháp đảm bảo an toàn an ninh trật tự, phòng cháy chữa cháy. Vấn đề gì mà phường.
Với các cái tuyến đường mà lắp đặt các cái khán đài chính của lễ hội pháo hoa thì công an phường đã trực tiếp đi từng nhà.
Để mà tuyên truyền phổ biến tới các cái hộ kinh doanh, hộ dân trong cái tuyến đường đó.
Để người dân nắm các quy định và phối hợp với lực lượng công an để mà đảm bảo cái an ninh trật tự trong trước, trong và sau lễ hội pháo hoa.
Trong 2 ngày 30 tháng 5 và mùng 1 tháng 6, toàn công an thành phố Đà Nẵng đã tổ chức tổng diễn tập công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông, phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ DIF hai nghìn.
Qua đây, mỗi đơn vị địa phương sẽ tự rút ra những kinh nghiệm và vướng mắc cần tháo gỡ.
Đồng thời đưa ra những giải pháp phù hợp.
Với tình hình, đặc điểm của từng địa bàn, phòng ngừa và kịp thời ngăn chặn tội phạm liên quan đến trộm cắp.
Móc túi, ma túy hay những tệ nạn xã hội khác có thể xảy ra.
Với chủ đề Thế giới không khoảng cách, lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng DIFF 2023 hứa hẹn mang đến nhiều điều mới mẻ và những màn trình diễn mãn nhãn. Và ở đây và sẽ có lực lượng công an phường.
Sự nỗ lực của toàn lực lượng công an thành phố Đà Nẵng trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, phòng cháy chữa cháy.
Sẽ góp phần mang đến thành công, thổi bùng lên không khí lễ hội sôi động trong mùa hè năm nay.
Thưa quý vị, từ 15 giờ ngày hôm nay ngày 1 tháng 6, xăng E5 RON 92 tăng 390 đồng một lít, xăng RON 953 tăng 516 đồng một lít.
Ở chiều ngược lại, dầu diesel giảm 11 đồng một lít, dầu hỏa giảm 198 đồng một lít và dầu mazut giảm 275 đồng một kg.
Cụ thể giá xăng E5 RON 92 tăng 390 đồng một lít.
cụ thể giá xăng e năm ron chín mươi hai tăng ba trăm chín mươi đồng một lít và dầu ma rút giảm hai trăm bảy mươi năm đồng một kg
943 đồng một lít, dầu hỏa giảm 198 đồng một lít, giá mới là 17.771 đồng một lít và dầu ma rút giảm 275 đồng một kg về mức 14.883 đồng.
Liên quan tới quỹ bình ổn BOG, mức trích lập với xăng dầu ở mức 300 đồng một lít, không thay đổi so với kỳ trước.
Ở chiều ngược lại, tiếp tục dừng chi quỹ với tất cả các mặt hàng xăng dầu.
Sáng ngày 1 tháng 6, Đại tá Diệp Văn Thế, Phó Giám đốc Công an tỉnh Kiên Giang cho biết.
Phòng trọng án Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh.
Vừa đấu tranh bắt giữ nhóm đối tượng chuyên hoạt động bảo kê, tranh chấp bao chiếm đất.
Gây mất an ninh trật tự trên địa bàn của thành phố Phú Quốc.
Năm đối tượng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang bắt khởi tố gồm Văn Thế Sự.
Biệt danh là Cọc Bãi Bổn, sinh năm 1988, Huỳnh Văn Lắm, sinh năm 1984, Lý Minh Thương.
sinh năm 1986, Lê Quốc Thanh, biệt danh Thanh Gái, sinh năm 1978.
Cùng ngụ ấp Bãi Bổn, xã Hàm Ninh, thành phố Phú Quốc và Vũ Minh Hiếu.
Sinh năm 1997, ấp Đá Chồng, xã Bãi Thơm, thành phố Phú Quốc để điều tra về hành vi giết người.
Văn Thế Sự với danh xưng Cọp Bãi Bổn cùng Huỳnh Văn Lắm là hai đối tượng cầm đầu băng nhóm.
Chui hoạt động tổ chức đánh bạc bằng hình thức đá gà lắc tài xỉu.
Giải quyết tranh chấp chiếm đất trên địa bàn xã Hàm Ninh, thành phố Phú Quốc.
Băng nhóm này gồm các đối tượng ở nhiều địa phương tập hợp lại.
Tụ tập ở khu nhà trọ trên địa bàn ấp Bãi Bổn, xã Hàm Ninh.
Các đối tượng rất manh động liều lĩnh, luôn chuẩn bị sẵn hung khí để giải quyết mâu thuẫn với các băng nhóm khác, thường xuyên thực hiện các.
Hành vi vi phạm pháp luật, gây mất an ninh trật tự, hoang mang lo lắng cho người dân tại địa phương. Ngày 1 tháng 6, Công an tỉnh Bình Dương xác nhận tay và chân người bị đốt được tìm thấy tại khu tái định cư bỏ hoang.
Ở phường Tân Phước Khánh, thành phố Tân Uyên là của cùng một người.
Qua quá trình lấy mẫu xét nghiệm ADN, đơn vị nghiệp vụ đã lấy mẫu chung.
Của cả phần tay và chân nạn nhân bị đốt cháy.
Theo đó, nạn nhân được xác định là nam giới, chiều cao khoảng 1m68 đến 1m70.
Thời gian tử vong từ khoảng ngày 10 tháng 5 đến ngày 14 tháng 5.
Sau 8 ngày phát đi thông báo truy tìm danh tính nạn nhân.
Đến nay, Công an tỉnh Bình Dương nhận được 40 tin báo của người dân có người thân mất liên lạc.
Tuy nhiên, cơ quan cảnh sát điều tra xác định những người mất tích như tin báo đều vẫn còn sống.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương kêu gọi người dân báo tin người thân mất liên lạc.
Để nhanh chóng xác minh, xác định lai lịch của nạn nhân.
Công an tỉnh Bình Dương đang tích cực phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Khẩn trương điều tra, làm rõ vụ án.
Ngày 1 tháng 6, Tòa án Nhân dân tp Hcm cho biết đã ra quyết định trả hồ sơ.
Để điều tra bổ sung vụ Nguyễn Phương Hằng và bốn đồng phạm.
Theo đó, Nguyễn Phương Hằng và bốn đồng phạm bị truy tố về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức, cá nhân.
Theo khoản 2, điều 331 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2015.
Theo nội dung vụ án, bà Hằng đã thực hiện nhiều buổi livestream trên mạng, phát ngôn có nội dung bịa đặt hoặc thông tin.
Chứng nhằm xúc phạm nghiêm trọng uy tín, danh dự cá nhân, đưa lên mạng những thông tin thuộc bí mật cá nhân, bí mật gia đình và đời sống riêng tư của 10 cá nhân.
Ngày 1 tháng 6, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã trả hồ sơ yêu cầu làm rõ các yêu cầu bồi thường của 10 cá nhân.
Có đơn tố cáo bà Hằng, làm rõ vai trò đồng phạm của chồng bà Hằng là ông Huỳnh Uy Dũng.
Giám đốc công ty Đại Nam và làm rõ hành vi có dấu hiệu làm nhục, vu khống người khác.
Theo điều 155 và 100.
Bộ luật hình sự.
Thưa quý vị, những ngày gần đây, nhiều người dân sống gần khu vực cầu Dừa cũ.
Thuộc phường 2 quận 4 tp hcm cảm thấy bất an khi cầu xuất hiện nhiều vết nứt.
Khiến cho người dân lo lắng khi di chuyển qua lại cầu.
Mặc dù đã có một cây cầu mới và kiên cố được xây dựng.
Nhưng số lượng người lại qua cầu Dừa cũ hàng ngày vẫn không ít.
Điều này khiến người dân lo lắng khi thấy nhiều vết nước xuất hiện trên cầu dừa cũ.
Mà nguyên nhân chưa được xác định rõ ràng.
Cụ thể, những vết nứt xuất hiện trên các vị trí bê tông dầm.
Trụ tại điểm tiếp giáp với tường thân mố và các điểm tiếp giáp giữa đầu cọc trụ.
Dầm ngang và dầm dọc.
Để xác định nguyên nhân của 8 vết nứt này, Thanh tra Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Đã báo cáo và đề nghị lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải thuê một đơn vị kiểm định.
Để tìm ra nguyên nhân gây hư hỏng, từ đó xác định đơn vị chịu trách nhiệm.
Và chi trả kinh phí để sửa chữa.
Nhằm kéo giảm ùn tắc tại khu vực trong và ngoài sân bay Tân Sơn Nhất.
Trung tâm Quản lý Hạ tầng Giao thông Đường bộ thuộc Sở Giao thông Vận tải tp Hcm.
Vừa làm việc với các đơn vị liên quan đưa ra nhiều giải pháp mới.
Trung tâm Quản lý Hạ tầng Giao thông Đường bộ, Sở Giao thông Vận tải thành phố.
Đã làm việc với cảng vụ hàng không miền Nam và công ty cổ phần đầu tư TCB.
Đơn vị vận hành nhà xe TCP về các phương án điều tiết phương tiện.
Giảm ủng tắc tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Qua đó, trung tâm kiến nghị Sở Giao thông Vận tải đề nghị các đơn vị.
Sớm thống nhất phương án chi tiết mở thêm hai làn xe từ nhà xe TCP.
Kết nối vào đường A1 thuộc phạm vi bên trong sân bay.
Đồng thời kiến nghị sở chấp thuận chủ trương đầu tư lắp đặt thêm 17 camera.
Và 8 bản quảng cáo điện tử để tiện giám sát giao thông xung quanh khu vực sân bay.
Và thông báo tới các lái xe.
Kinh phí dự kiến hơn 19 tỷ đồng từ nguồn vốn duy tu, thực hiện đến năm 2025.
Về phía trung tâm cũng đưa ra dự thảo phương án tổ chức giao thông tạm thời.
Tại khu vực này theo ba kịch bản.
Nhằm tổ chức phân luồng giao thông, các tuyến đường sẽ triển khai.
Gồm Hoàng Văn Thụ, Nguyễn Kiệm, Phạm Văn Đồng nhánh Bạch Đằng, Trường Sơn.
Các quận có tuyến đường liên quan trên là quận Tân Bình, quận Phú Nhuận và quận Gò Vấp.
Chi cục Kiểm lâm tp Hcm phối hợp với khu bảo tồn đất ngập nước Láng Sen.
Thuộc huyện Tân Hưng, tỉnh Long An vừa thả 35 cá thể động vật hoang dã.
Quý hiếm về môi trường tự nhiên.
Năm cá thể động vật hoang dã bao gồm 5 loài: trăn đất 5 cá thể, rùa cổ sọc 3 cá thể.
Rùa răng 6 cá thể, rùa đất lớn 7 cá thể, rùa 3G 14 cá thể.
Số động vật hoang dã này do các tổ chức cá nhân tự nguyện bàn giao.
Cho Chi cục Kiểm lâm tp hcm thời gian gần đây.
Trong số này có con trăn đất nặng 63 kg do ông Đặng Đình Quốc.
Tuổi, ngụ huyện Hóc Môn.
Bàn giao cho kiểm lâm vào ngày 15 tháng 2.
Đây là con trăn đất cái dài 4,5 m, tên khoa học là Python bivittatus.
Thuộc nhóm IIB trong danh mục động vật rừng nguy cấp quý hiếm.
Có kích thước lớn nhất trong hơn 10 năm nay mà lực lượng kiểm lâm tp hcm tiếp nhận.
Trước đó, Chi cục Kiểm lâm tp Hcm phối hợp Ban quản lý vườn quốc gia Phước Bình.
Tỉnh Ninh Thuận thả 28 cá thể động vật hoang dã về môi trường tự nhiên.
Tám cá thể động vật hoang dã thuộc bảy loài tê tê java, rùa núi vàng, rùa hộp lưng đen.
Khỉ đuôi dài, khỉ vàng, khỉ đuôi lợn, khỉ mặt đỏ.
Thưa quý vị, thông qua những tin bài tuyên truyền trên sóng của truyền hình Công an Nhân dân.
Về việc nhiều người ở thành phố Hồ Chí Minh tình nguyện bàn giao cho lực lượng kiểm lâm.
Các loại động vật hoang dã, nguy cấp và quý hiếm đã góp phần nâng cao được nhận thức.
Của người dân về việc bảo tồn động vật hoang dã.
Cụ thể là số lượng động vật hoang dã được thả về môi trường tự nhiên tăng đột biến.
Trong 3 năm gần đây.
Đây là hai cá thể khỉ đuôi lợn, tên khoa học là Macaca leonam, thuộc nhóm 2B.
Trong danh mục động vật rừng nguy cấp, quý hiếm, được ông Phan Văn Hoàng, 63 tuổi.
Quê Vĩnh Long, nuôi nhốt hơn 2 năm nay tại bãi đất trống gần khu dân cư xã Phước Kiển.
Huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh. Trước đó, ông được bạn bè cho hai con khỉ con.
Thời gian gần đây, khỉ xổng chuồng quậy phá, cắn người nên ông gọi điện bàn giao cho lực lượng kiểm lâm.
Nói chung thì nó không bảo đảm được, nhằm khi nó xúc rồi nó gây ra rồi hại nhân dân ở đây rồi.
Phá sợ cũng ở đây cũng mấy trường mầm non cũng nhiều nè, sợ nó cắn con nít nó đi rồi.
Tôi tính mấy điện mấy chú bên kiểm lâm của huyện Nhà Bè nè, lên giao cho mấy chú.
Mấy chú bắt rồi mấy chú đưa gì đâu ở rừng nuôi đi để cho nó an toàn hơn.
Ở đây nó phá làng phá xóm á.
Với vết thương ở chân chưa hết sẹo do bị khỉ cắn.
Ông Đinh Minh Cảnh, ngụ xã Tân Quý Tây, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh chia sẻ.
Việc tình nguyện bàn giao cho kiểm lâm con khỉ quý hiếm mà gia đình nuôi gần 10 năm qua là hành động đúng đắn. Dắt nó đi ra ngoài để mà sửa chuồng trại, cái nó trở trứng, nó ôm cẳng, nó cắn đuôi. Mà nó cắn với cái thương tích rất là nặng. Và tôi điều trị gần 2 tháng trời nên bàn giao cho kiểm lâm để mà họ có một cách xử lý cũng như là nuôi cho nó tốt hơn, hoặc là nó có một cái bảo tồn để mà sau này nó không có bị.
Tương tự, bà Trần Thị Mai Hoa, xã Tân Kiên, huyện Bình Chánh cũng vừa thông báo cho Kiểm lâm Thành phố Hồ Chí Minh.
Đến gây mê, đưa con khỉ mà gia đình nuôi 12 năm qua về chăm sóc, thả về tự nhiên.
Tại nó dữ quá, nó thấy người ta đi ngang là nó nồ, mỗi lần nó nồ nó nhảy tung cái chuồng.
Rồi tôi sợ quá giờ tôi cho ăn cái nó bị quào tôi nè, quào tôi mấy dấu luôn.
Rồi tôi sợ quá, tôi sợ mai mốt nó xuất ra là nó vòng vòng bà con đây bị liên lụy.
Giờ tôi không có tiền đền, giờ tôi sợ tôi mới giao cho bên kiểm lâm.
Ngoài tiếp nhận từ người dân, lực lượng kiểm lâm Thành phố Hồ Chí Minh cũng xử lý nhiều động vật hoang dã.
Đang tồn tại trong các khu dân cư, phá phách qua màu đồ đạc, tiềm ẩn nhiều nguy hiểm.
Nhất là với trẻ em như các loài khỉ, trăn đất, tê tê, chồn, kỳ đà, chim, vân vân.
Nuôi nhốt động vật hoang dã là thứ nhất là nguy hiểm cho gia đình, thứ hai lây lan dịch bệnh.
Thứ ba nữa là vấn đề là vi phạm pháp luật nếu không có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Nhận từ của người dân, thứ hai nữa là bắt bắn ngoài tự nhiên, ngoài các khu dân cư.
Quấy phá quân cho ngựa thì tôi nhận đưa về trạm cứu hộ động vật hoang dã.
Chăm sóc sức khỏe, rồi cứu hộ, rồi tiến hành lập các cái thủ tục xác lập quyền sở hữu toàn dân.
Trình Ủy ban Nhân dân thành phố phê duyệt thả đi và ra ngoài tự nhiên.
Thì thả đi chủ yếu các cái khu bảo tồn, khu vườn quốc gia cũng đặc dụng.
Mà liên hệ để thả ra ngoài tự nhiên vậy.
Theo Chi cục Kiểm lâm Thành phố Hồ Chí Minh, từ năm 2020 đến nay, đơn vị đã tiếp nhận.
Trên 67 loài động vật hoang dã, nguy cấp và quý hiếm, với hơn 1.500 cá thể.
Nhờ làm tốt công tác tuyên truyền, người dân đã tình nguyện giao động vật hoang dã cho kiểm lâm.
Cụ thể, con số đã tăng đột biến theo từng năm.
Năm 2020, đơn vị tiếp nhận 140 cá thể, năm 2021 tiếp nhận 185 cá thể.
Năm 2022 tiếp nhận hơn 800 cá thể.
Và 4 tháng đầu năm 2023 đã tiếp nhận gần 500 cá thể động vật hoang dã.
Toàn bộ số động vật hoang dã trên đã được thả về môi trường tự nhiên.
Có sự theo dõi, bảo vệ của lực lượng chức năng.
Đoàn thanh niên phòng cảnh vệ miền Nam, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Vừa phối hợp với cơ quan đại diện Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và huyện đoàn Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Với các nhà hảo tâm tổ chức các hoạt động thiện nguyện, sinh hoạt chính trị tại huyện Đất Đỏ.
Nhân kỷ niệm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Và hưởng ứng các hoạt động tình nguyện hè năm 2023.
Đoàn công tác đã tổ chức dân hương dân hoa tưởng niệm và bày tỏ lòng biết ơn vô hạn.
Đối với anh hùng liệt sĩ Võ Thị Sáu, nữ chiến sĩ công an trẻ tuổi.
Đã anh dũng hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Đồng thời tham quan khu trưng bày, nghe giới thiệu về tiểu sử.
Quá trình hoạt động cách mạng, sự kiên trung bất khuất của nữ anh hùng liệt sĩ công an nhân dân Võ Thị Sáu.
Nhân dịp này, Đoàn phòng Cảnh vệ miền Nam và chi đoàn cơ quan đại diện Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Tại thành phố Hồ Chí Minh cùng các nhà hảo tâm đã đến thăm hỏi động viên.
Và tặng quà tri ân hai mẹ Việt Nam anh hùng trên địa bàn huyện Đất Đỏ.
Trước đó, đoàn cũng đã trao 50 suất quà cho các hộ nghèo, gia đình có hoàn cảnh khó khăn đặc biệt tại địa phương.
Từ đó tuyên truyền động viên người dân hăng hái tích cực tham gia xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Với mong muốn chia sẻ, khích lệ tinh thần, giúp cho các bệnh nhi chiến thắng bệnh tật và có một ngày Tết thiếu nhi trọn vẹn.
Bệnh viện Nhi đồng 2 tp hcm đã tổ chức ngày hội Vui Tết Thiếu Nhi với nhiều hoạt động vui tươi ý nghĩa.
Trong khuôn khổ Ngày hội thiếu nhi dành cho các bệnh nhi nội trú.
Bệnh viện Nhi Đồng 2 đã cùng các mạnh thường quân trao tặng nhiều phần quà ý nghĩa cho các bệnh nhi.
Phần quà như bánh kẹo, thú nhồi bông, truyện tranh được trao tặng cho 1.300 bệnh nhi đang điều trị.
Cùng với đó là trao tặng 5 bộ tóc giả, hỗ trợ viện phí cho 10 bệnh nhi khó khăn và 200 phần quà cho bệnh nhi khoa ung bướu huyết học.
Bên cạnh đó, trong tháng 6 này, bệnh viện sẽ tổ chức nhiều hoạt động gây quỹ.
Các chương trình thiện nguyện khác để hỗ trợ viện phí.
Mang đến các suất ăn miễn phí giúp cho các em và gia đình có thêm nghị lực, vững tâm điều trị bệnh.
Dịp này, Bệnh viện Nhi Đồng 2 cũng tổ chức chương trình khám miễn phí cho trẻ em nhân dịp Quốc tế Thiếu nhi và 45 năm thành lập bệnh viện.
Sáng nay, Quốc hội tiếp tục thảo luận tại hội trường về đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Nhiều đại biểu cho rằng tình hình thực hiện kinh tế xã hội những tháng đầu năm bộc lộ nhiều khó khăn, thách thức.
Đề nghị chính phủ cần bổ sung giải pháp cụ thể hơn, giám sát chặt chẽ thị trường, giá cả hàng hóa để có giải pháp kịp thời.
Bảo đảm cân đối cung cầu, điều hành bình ổn giá phù hợp.
Tham gia ý kiến tại phiên họp, đại biểu Nguyễn Hoàng Bảo Trân, đoàn Bình Dương bày tỏ quan ngại về con số 2,7 triệu lao động đang bị doanh nghiệp nợ đóng bảo hiểm xã hội.
Nhấn mạnh chính phủ cần có giải pháp mạnh tay hơn để xử lý tình trạng này.
Hơn 200.000 người bị treo quyền lợi do doanh nghiệp đã phá sản, giải thể hoặc có chủ bỏ trốn.
Trong khi hàng trăm nghìn lao động này mỗi tháng đều bị trừ lương để đóng vào quỹ bảo hiểm.
Nhưng không được đảm bảo đầy đủ quyền lợi bởi các doanh nghiệp chưa thực hiện nghĩa vụ đóng theo quy định.
Số lượng người lao động thất nghiệp do thiếu đơn hàng tăng nhanh.
Họ có nhu cầu hưởng trợ cấp thất nghiệp nhưng không được hưởng do không chốt được sổ bảo hiểm.
Trong khi đó, đại biểu Nguyễn Thị Kim Anh đoàn Bắc Ninh bày tỏ băn khoăn về danh mục hàng hóa, dịch vụ bình ổn giá.
Đại biểu đề xuất không nên đưa thịt lợn vào mặt hàng bình ổn giá, đề nghị chính phủ đánh giá tác động kỹ lưỡng, thận trọng và đảm bảo tính khả thi.
Do thực trạng chăn nuôi ở nước ta chủ yếu quy mô nhỏ lẻ với hàng triệu hộ chăn nuôi, năng suất chăn nuôi còn thấp.
Dịch tả lợn Châu Phi vẫn là thách thức tiềm ẩn nguy cơ ảnh hưởng lớn đến các chỉ tiêu chính.
Phần lớn, khoảng 80% thịt lợn được bán tại các chợ truyền thống, nên việc áp dụng chính sách tính toán giá thành.
Hỗ trợ nguồn vốn dự phòng, hỗ trợ giá khi giá bán dưới giá thành, can thiệp vào giá là rất khó.
Bên cạnh đó, để thực hiện chính sách bình ổn giá đối với hàng hóa như thịt lợn thì cần nguồn kinh phí khá lớn.
Trong khi ngân sách đang rất khó khăn.
Liên quan đến quỹ bình ổn xăng dầu, nhiều đại biểu cho rằng chính phủ cần đánh giá kỹ thực trạng.
Hiệu quả và sự cần thiết của quỹ này.
Theo đó, đề xuất nhà nước chỉ nên can thiệp khi có những biến động lớn về giá, có khả năng ảnh hưởng đến việc.
Thực hiện các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh bằng các công cụ chính sách để bình ổn thị trường.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện số 492 về việc chủ động triển khai các biện pháp cấp bách.
Nhằm giảm ùn ứ và thúc đẩy xuất khẩu nông sản tại các cửa khẩu biên giới phía Bắc.
Công điện đưa ra trong bối cảnh lượng xe chở hàng nông sản xuất khẩu tăng đột biến.
Ở các cửa khẩu ở Lạng Sơn, thời gian làm thủ tục kéo dài, năng lực thông quan hạn chế.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu các tỉnh khu vực biên giới phía Bắc, các bộ ngành liên quan.
Khẩn trương giả soát các quy định về xuất nhập khẩu nông sản giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Chủ động về ngoại giao, phối hợp nước bạn để tạo điều kiện thuận lợi, đơn giản hóa các thủ tục.
Tăng thời gian và hiệu suất thông quan.
Các địa phương biên giới chủ động theo dõi, đánh giá dự báo tình hình lưu thông.
Có biện pháp điều tiết, quản lý phương tiện đưa hàng lên cửa khẩu biên giới.
Thủ tướng cũng giao các bộ ngành và địa phương, các cơ sở kinh doanh phối hợp để thúc đẩy mạnh hơn nữa.
Việc tiêu thụ các loại nông sản đang thu hoạch tại thị trường trong nước, kịp thời chấn chỉnh.
Xử lý các hành vi tiêu cực liên quan hoạt động xuất nhập khẩu, thông quan hàng hóa tại các cửa khẩu.
Về giải pháp lâu dài, người đứng đầu chính phủ giao các bộ ngành liên quan.
Triển khai các biện pháp thúc đẩy xuất khẩu theo hình thức chính ngạch.
Đa dạng hóa các phương thức vận tải hàng nông sản xuất khẩu.
Từ 15 h ngày hôm nay mùng 1 tháng 6, xăng E5 RON 92 tăng 390 đồng một lít, xăng RON 953 tăng 516 đồng một lít.
Ở chiều ngược lại, dầu diesel giảm 11 đồng một lít, dầu hỏa giảm 198 đồng một lít và dầu ma rút giảm 275.000 đồng một kg.
Cụ thể, giá xăng E5 RON 92 tăng 390 đồng một lít, giá mới là 20.878 đồng mỗi lít.
xăng e năm ron chín mươi hai tăng ba trăm chín mươi đồng một lít giá mới là hai mươi tám trăm bảy mươi tám đồng một lít xăng ron chín trăm năm mươi ba tăng năm trăm mười sáu đồng một lít lên hai mươi hai mười năm đồng một lít
Ngược lại, theo quyết định của Liên Bộ, mặt hàng dầu diesel giảm 11 đồng xuống mức 17.943 đồng một lít.
Dầu hỏa giảm 198 đồng một lít, giá mới là 17.771 đồng một lít và dầu ma rút giảm 275 đồng một kg về mức 14.883 đồng.
Liên quan tới quỹ bình ổn BOG, mức trích lập với xăng dầu ở mức 300 đồng một lít, không thay đổi so với kỳ trước.
Ở chiều ngược lại, tiếp tục dừng chi quỹ với tất cả mặt hàng xăng dầu.
Từ hôm nay mùng 1 tháng 6, các cảng hàng không trên cả nước sẽ đồng loạt thí điểm chấp nhận hành khách sử dụng tài khoản định danh điện tử mức độ 2 thay thế căn cước công dân.
Theo Cục Hàng không Việt Nam, việc thí điểm trước mắt sẽ kéo dài trong 2 tháng, từ ngày 1 tháng 6 đến ngày 1 tháng 8 năm 2023.
Tại điểm kiểm tra an ninh hàng không, vị trí kiểm tra giấy tờ đi máy bay, chấp nhận tài khoản định danh điện tử mức độ 2 khi hành khách làm thủ tục đi máy bay bằng hai bước.
Yêu cầu hành khách tự mở tài khoản định danh điện tử mức độ 2 của hành khách, đối chiếu ảnh của hành khách trên tài khoản định danh điện tử mức độ 2 với người thật.
Và đối chiếu thông tin hành khách của chuyến bay với thông tin trên tài khoản định danh điện tử mức độ hai.
Việc thí điểm chỉ thực hiện với hành khách tự nguyện.
Nhân viên hàng không tham gia thí điểm tự nguyện sử dụng điện thoại và tài khoản định danh điện tử của mình vào việc thí điểm.
Đặc biệt, nhân viên hàng không tham gia thí điểm cam kết không sử dụng thông tin hành khách vào mục đích trái pháp luật.
Đồng thời tại quầy làm thủ tục hàng không, luôn kiểm tra an ninh hàng không, điểm lên máy bay đang thí điểm phải có biển bảng thông báo việc chấp nhận tài khoản định danh điện tử mức độ 2 khi hành khách làm thủ.

Rất đông. Thời điểm diễn ra.
Festival biển năm hai nghìn.
Sắp tới, dự đoán lượng khách và phương tiện trên tuyến thủy nội địa ở Vịnh Nha Trang sẽ tăng đột biến.
Những ngày này, phòng cảnh sát giao thông bố trí một tổ cảnh sát đường thủy luôn túc trực tại bến.
Nhiệm vụ của họ là phối hợp với lực lượng chức năng kiểm tra toàn bộ các điều kiện an toàn của mọi phương tiện.
Trước khi xuất bến phải luôn đảm bảo an toàn.
Cùng với đó, công tác tuyên truyền cũng được đẩy mạnh.
Trong dịp Festival khách đông thì bên công ty bảo dưỡng máy móc.
Rồi chuẩn bị chữa cháy phòng bình chữa cháy các phương tiện để trên phương tiện để phục vụ khách.
Bên công ty đã quán triệt đội ngũ lái tàu không uống rượu bia.
Rồi bằng cấp đầy đủ để chấp hành nghiêm các luật bên giao thông đường thủy.
Để đảm bảo vận chuyển khách an toàn đi và về.
Đội cảnh sát đường thủy chúng tôi là tăng cường tối đa quân số cũng như là các phương tiện trang thiết bị.
Để làm sao đảm bảo được cái tình hình trật tự an toàn giao thông trong cái dịp lễ Festival.
Cũng như là trong cái dịp hè năm 2023 được đảm bảo tốt nhất.
Chúng tôi là cho các chủ bến cũng như là các chủ phương tiện.
Và người điều khiển phương tiện là ký những cái cam kết chấp hành tuyệt đối an toàn.
Những cái quy định của luật giao thông đường thủy cũng như là các biện pháp.
Để đảm bảo.
Cho phương tiện khi đưa vào hoạt động là đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Festival biển năm 2023 diễn ra từ ngày 3 đến ngày 6 tháng 6.
Với hơn 70 hoạt động, trong đó có nhiều hoạt động được tổ chức ở trên biển.
Mỗi hoạt động, Công an Khánh Hòa đều xây dựng các phương án đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông riêng.
Phòng cảnh sát giao thông đã xây dựng kế hoạch của đơn vị mình.
Và phổ biến quán triệt đến toàn thể cán bộ chiến sĩ để tổ chức thực hiện nghiêm túc.
Theo kế hoạch thì công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Là một trong những mục tiêu yêu cầu chính cần phải thực hiện có hiệu quả.
Trên lĩnh vực đường thủy nội địa thì lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông đã chỉ đạo.
Đội cảnh sát đường thủy xây dựng phương án đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Phục vụ các sự kiện lễ hội diễn ra trên đường thủy nội địa.
Theo phương án đã được duyệt, thì đội cảnh sát đường thủy tăng cường tuần tra kiểm soát.
Khép kín địa bàn, kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Festival biển là dịp để Khánh Hòa quảng bá, giới thiệu với du khách trong và ngoài nước.
Về một điểm đến hấp dẫn, an toàn và thân thiện.
Ngoài nỗ lực của các lực lượng chức năng trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông, các chủ phương tiện, người lái tàu và bản thân mỗi du khách.
Khi tham gia giao thông trên tuyến thủy nội địa và các tuyến giao thông khác.
Cần chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật và của địa phương trong việc phân tuyến.
Phân luồng đảm bảo cho các hoạt động của festival diễn ra thuận lợi, an toàn.
Tạo dấu ấn trong lòng người dân và du khách.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh kinh tế.
Sau 3 ngày xét xử, chiều ngày 31 tháng 5, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã tuyên án.
Đối với bị cáo Chu Tiến Dũng, nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Công nghiệp Sài Gòn.
Cùng 9 đồng phạm về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí.
Theo đó, tuyên phạt bị cáo Chu Tiến.

Các bị cáo khác gồm Đỗ Văn Ngà, cựu kế toán trưởng 4 năm tù giam.
Nguyễn Hoành Hoa, cựu chủ tịch hội đồng thành viên 4 năm tù giam.
Nguyễn Hoàng Anh, cựu tránh văn phòng 3 năm 6 tháng tù giam.
Các bị cáo khác cũng bị tuyên phạt với các mức án từ án treo cho đến 3 năm tù giam.
Trước đó, theo cáo trạng, bị cáo Chu Tiến Dũng và đồng phạm đã có những sai phạm.
Khi không thực hiện đúng quy định của pháp luật về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát 22 tỷ đồng tại Tổng công ty Công nghiệp Sài Gòn từ năm 2015.